Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Hồ Thị Thùy.
Sinh năm 1997, trú tại khu 1 xã Đan Thượng, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với mức án phạt là 5 năm tù.
Tại cơ quan điều tra, Hồ Thị Thủy khai nhận lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của 10 bị hại khác với số tiền hơn 60 triệu đồng.
Tuy nhiên, do đa số các bị hại chuyển tiền bằng nhiều hình thức, không có tên tuổi, địa chỉ cụ thể.
Và Thùy không nhớ được thông tin của các bị hại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã có công văn thông báo đến công an các địa phương.
Có liên quan để tiến hành xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.